Do đang vào thời kỳ cao điểm nắng nóng khô hạn kéo dài nên nhiều diện tích rừng trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa đang đối mặt với nguy cơ cháy cao.
Lực lượng kiểm lâm cần tăng cường tuần tra kiểm soát, tránh để xảy ra cháy rừng.
Theo thống kê sơ bộ của Chi cục Kiểm lâm Khánh Hòa, toàn tỉnh hiện có khoảng 67.000 ha rừng tiềm ẩn nguy cơ cháy cao, tăng hơn 16.000 ha so với đầu năm.
Trong đó, ba địa phương có cấp cảnh báo cháy rừng cực kỳ nguy hiểm cấp 5 gồm huyện Vạn Ninh, Cam Lâm và thị xã Ninh Hòa.
Riêng các huyện thành phố còn lại được dự báo cháy rừng ở cấp nguy hiểm.
Trước thực trạng trên, lực lượng kiểm lâm đã tăng cường tổ chức tuần tra, canh gác rừng 24 trên 24 giờ nhằm kịp thời phát hiện, dập tắt sớm các đám cháy, hạn chế tối đa thiệt hại.
Thời điểm giữa tháng 5 vừa qua, trên địa bàn huyện Khánh Vĩnh và thị xã Ninh Hòa cũng đã liên tục xảy ra các vụ cháy rừng keo trồng, gây thiệt hại cho hàng trăm hecta rừng keo từ 2 đến 3 tuổi.